Ngày hôm nay tại thủ đô Phnom Penh của Campuchia sẽ diễn ra lễ khai mạc Hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 40, 41 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Các hội nghị cấp cao lần này đánh dấu sự nối lại các trao đổi, đối thoại trực tiếp giữa các lãnh đạo sau hơn 2 năm bị gián đoạn do dịch bệnh COVID-19.
Đây sẽ là dịp để lãnh đạo các nước trao đổi về các nỗ lực xây dựng cộng đồng ASEAN, tăng cường đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN.
Kiểm điểm và định hướng quan hệ giữa ASEAN với các đối tác và thảo luận về nhiều vấn đề chiến lược ở khu vực và thế giới.
Các hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40, 41 cùng các hội nghị liên quan sẽ diễn ra tại Phnom Penh, Campuchia từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 11.
Hợp tác khu vực trong các lĩnh vực biến đổi khí hậu, an ninh lương thực, y tế và phục hồi kinh tế sẽ là những nội dung được ưu tiên thảo luận trong chương trình nghị sự.
Việc nâng cấp quan hệ ASEAN với Mỹ và Ấn Độ lên đối tác.
Chiến lược toàn diện cũng sẽ được tập trung thảo luận.
Lãnh đạo các nước dự kiến sẽ thông qua và ghi nhận hơn 100 văn kiện về nhiều lĩnh vực hợp tác quan trọng trong ASEAN và giữa ASEAN với các đối tác.